Thông tin liên quan tới cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ ở Mỹ.
Sự kiện này thường được coi là một cuộc trưng cầu ý dân về cách lãnh đạo của đảng cầm quyền.
Và lần này cử tri Mỹ lo lắng nhất về tình hình kinh tế của họ.
Trong khi đó, Đảng Cộng hòa đang dẫn trước Đảng Dân Chủ 14 điểm về xử lý các vấn đề kinh tế.
Kết quả thăm dò được tờ Washington Post và hãng tin ABC công bố ngày 6 tháng 11 cho thấy.
Cử tri Mỹ coi kinh tế là một trong những vấn đề quan trọng nhất trong cuộc bầu cử giữa kỳ vào ngày 8 tháng 11 tới.
Tiếp theo là vấn đề nạo phá thai, lạm phát và dân chủ, giáo dục và trường sở, tội phạm, biến đổi khí hậu và nhập cư.
Điều này tiếp nối xu hướng của các cuộc thăm dò gần đây cho thấy người dân Mỹ lo lắng nhất về tình hình kinh tế của họ.
Và đảng nào được trang bị tốt hơn để giải quyết vấn đề này.
Theo kết quả thăm dò, 26% cử tri coi kinh tế là một trong những yếu tố quan trọng nhất.
Tiếp theo là nạo phá thai 22%, lạm phát 21% và các mối đe dọa đối với nền dân chủ 21%.
Phe Cộng hòa hiện đang dẫn trước Đảng Dân Chủ 14 điểm trong xử lý các vấn đề kinh tế.
Điểm trong vấn đề lạm phát và giá cả leo thang, 20 điểm về xử lý tội phạm.
Trong khi đó, Đảng Dân Chủ dẫn trước Đảng Cộng Hòa 13 điểm trong vấn đề nạo phá thai và 19 điểm trong vấn đề biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên, không đảng nào chiếm lợi thế trong vấn đề nhập cư.
Bất chấp việc Đảng Cộng Hòa đã phát động chiến dịch cứng rắn nhằm ngăn chặn dòng người nhập cư trái phép tăng vọt.
Đồng thời công kích mạnh mẽ chính sách mở cửa biên giới của chính quyền Tổng thống Joe Biden.